Những ngày này, trời nắng nóng gay gắt trên địa bàn quân khu 4 đã xảy ra nhiều vụ cháy rừng.
Tại ba tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Thừa Thiên Huế.
Trước diễn biến phức tạp của các đám cháy đối với tính mạng và tài sản của nhân dân.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã điều động hơn 11.500 cán bộ chiến sĩ bộ đội thường trực.
Dân quân tự vệ với trên 200 phương tiện cùng với các lực lượng và bà con nhân dân thức trắng đêm chiến đấu với giặc lửa.
Đã hơn 4 ngày nay, cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn 31, Bộ Tham mưu quân khu 4 và các đơn vị quân khu.
Cùng với dân quân tự vệ, bộ đội biên phòng, công an và nhân dân trên địa bàn thay nhau thức trắng đêm.
Để chiến đấu với giặc lửa tại địa bàn xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Điều kiện địa hình đồi núi hiểm trở, lửa cháy mạnh, nhưng với quyết tâm ngăn lửa bằng được.
Cán bộ chiến sĩ các đơn vị đã vượt qua cái đói, cái khát, cùng nhau thực hiện nhiệm vụ.
Mặc dù ngọn lửa cháy rất lớn, khó có thể kiểm soát được, nhưng mà em và mọi người cùng chung tay góp sức.
Để khống chế ngọn lửa, để bảo vệ rừng và bảo vệ tài sản tính mạng cho nhân dân.
Để ứng cứu những cánh rừng trong hỏa hoạn, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã triển khai cho các đơn vị.
Tổ chức lực lượng, phương tiện, hợp đồng chặt chẽ với cấp ủy, chính quyền địa phương và các lực lượng khác.
Tổ chức các mũi các hướng, phân chia lực lượng cùng với bà con ngăn lửa một cách hiệu quả nhất.
Quân khu huy động tất cả các lực lượng để bảo đảm dập hết các cái đám cháy trên địa bàn quân khu.
Để bảo đảm an toàn cho rừng, cho địa phương và đặc biệt là bảo đảm an toàn cho tính mạng tài sản của nhân dân.
Các đơn vị lực lượng vũ trang quân khu 4, kể cả lực lượng chủ lực, lực lượng bộ đội địa phương.
Dân quân tự vệ, dự bị động viên đều được huy động ở mức tối đa. Anh em đang tập trung rất cao và hiện nay trời đang.

Với nhiều khó khăn, vất vả, với cái nóng của thời tiết, của lửa, có thể ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng.
Nhưng những ngày qua đã có hàng nghìn lượt cán bộ chiến sĩ các đơn vị thực hiện nhiệm vụ.
Chữa cháy cho rừng trên địa bàn 6 tỉnh và bảo vệ bình yên cho nhân dân.